Du khách đã bắt đầu trở lại các danh lam thắng cảnh ở Phú Yên.
Những người đến đây đều cảm nhận được sự hấp dẫn, thân thiện và an toàn.
Khi các đơn vị phục vụ chủ động thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trung bình mỗi ngày đầu tháng 5, danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa đón trên dưới 1.000 du khách đến tham quan.
Tại đây, ngoài việc tự trang bị cho mình khẩu trang, du khách được tổ quản lý danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa.
Kiểm tra thân nhiệt, miễn phí nước sắt khuẩn tay, phương tiện phục vụ đưa đón khách cũng được phun khử khuẩn.
và bố trí người ngồi giãn cách đúng quy định. Ở tỉnh Phú Yên đi tham quan du lịch thấy không khí nó trong lành.
Trong khi đó, các cơ sở lưu trú cũng đề nghị khách khai báo y tế.
Thường xuyên sát khuẩn những khu vực có.
Nhiều người tiếp xúc và bố trí nước rửa tay hợp lý để đảm bảo an toàn cho du khách.
Quan trọng hơn, các doanh nghiệp du lịch chỉ ký hợp đồng đưa khách đến Phú Yên với điều kiện.
Khách du lịch không đến từ vùng có dịch và không thuộc diện phải cách ly.
Khi mà người dân hợp tác với cơ sở lưu trú của mình thì khách khi đến nhận phòng thấy yên tâm hơn.
Họ cảm thấy thoải mái hơn và tự tin.
Với tinh thần phòng chống dịch cao của cả nước thì khi mình vận động khách thì khách cũng ủng hộ thực hiện.
Đến nay thì lượng khách đến vẫn đông đi.
Nhờ làm tốt công tác kiểm soát, phòng chống dịch, tỉnh Phú Yên chưa có trường hợp.
Nhiễm bệnh COVID-19, xây dựng được lòng tin và cảm giác an toàn cho du khách.
Đây cũng là điều kiện thuận lợi để tỉnh quảng bá, hình thành các gói kích cầu du lịch.
Phấn đấu đón 2 triệu lượt khách, tăng 200.000 lượt so với năm 2019.
Đạt doanh thu trên 2.200 tỷ đồng, đảm bảo mục tiêu tăng trưởng khá trong năm 2025.